Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam với một đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác ở lại nước ngoài trái phép.
Đó là Nguyễn Thị Lài, chú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Theo điều tra của lực lượng chức năng, với lời hứa thủ tục đơn giản, việc nhẹ lương cao.
Từ đầu năm đến nay, đối tượng này đã thông qua các đường dây của mình.
Đưa khoảng 20 người từ Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Campuchia và ở lại lao động bất hợp pháp.
Với mỗi người được đưa sang thành công, Lai nhận tiền hoa hồng 100 đô la Mỹ.
Sau khi sang Campuchia, người lao động sẽ được đưa vào các công ty đánh bạc.
Cá cược trò chơi thể thao trực tuyến để làm việc.
Quá trình làm việc nếu không đáp ứng được yêu cầu của chủ lao động.
Người lao động sẽ phải chịu sự khống chế, cưỡng ép lao động hoặc phải bỏ ra số tiền lớn mới được trở về nước.